Thưa quý vị và các bạn, sau phần xét hỏi sáng nay 17 tháng 11, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã có phần luận tội với các bị cáo.
Viện Kiểm sát Nhân dân khẳng định có đủ căn cứ để truy tố bị cáo Dương Thị Bạch Diệp tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, Viện Kiểm sát khẳng định bị cáo Diệp có tài sản tại 57 Cao Thắng và thế chấp vay tại Agribank trước khi mang tài sản này hoán đổi nhà đất 57 Cao Thắng với tài sản 185 Hai Bà Trưng.
Khi bị cáo gửi đơn hoán đổi cho Nguyễn Thành Tài, bị cáo Diệp phải biết tài sản này đã bị thế chấp thì không thể hoán đổi.
Nhưng bị cáo chỉ mang bản phô tô đi mà không thông báo cho Ủy ban nhân dân thành phố biết việc tài sản này đã được thế chấp.
Trong phiên tòa trước đó, bị cáo Diệp nói đã báo cho bị cáo Vi Nhật Tảo. Điều đó cho thấy bị cáo Diệp thế chấp tài sản 57 Cao Thắng tại ngân hàng.
Kết quả điều tra xét hỏi công khai tại phiên tòa, bị cáo thừa nhận sau khi hoán đổi sẽ thay thế 185 Hai Bà Trưng với 57 Cao Thắng.
Với các căn cứ nêu trên, có đủ cơ sở để khẳng định bị cáo Diệp đã mang tài sản 57 Cao Thắng đi thế chấp tại ngân hàng.
Nhưng vẫn mang tài sản này đi hoán đổi, do đó đủ căn cứ để truy tố tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Thành Tài vì tin tưởng cấp dưới nên bị cáo Tài thừa nhận trách nhiệm việc nhà nước bị mất tài sản.
Bị cáo có giao cho văn phòng nhưng không kiểm soát được nên bị thất thoát tài sản của nhà nước.
Hành vi của tất cả các bị cáo đều đặc biệt nghiêm trọng.
Là nguyên nhân dẫn đến chuyển quyền sở hữu tài sản 185 Hai Bà Trưng trái pháp luật.
Do đó, các bị cáo bị viện kiểm sát đề nghị mức án như sau.
Dương Thị Bạch Diệp tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, mức án tù trung thân.
Bị cáo Nguyễn Thành Tài bị đề nghị 5 đến 6 năm tù, Vi Nhật Tảo 5 đến 6 năm tù.
Các bị cáo còn lại bị đề nghị 3 đến 5 năm tù cùng về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.